Hợp người quen chị ở xã Đồng Văn, huyện Thanh Chương, Nghệ An, đi hóa trị từ Hà Nội về phải cách ly tập trung. Để phòng chống dịch, người nhà tôi chấp hành đi cách ly, nhưng lo nơm nớp vì sợ bị lây chéo ở khu cách ly.
Tôi nghĩ mãi không ra, người bệnh đã có kết quả xét nghiệm âm tính, tại sao địa phương không linh hoạt cho họ cách ly tại nhà?
Để họ có điều kiện tốt hơn, phục hồi sức khỏe sau đợt hóa trị.
Bệnh nhân sau hóa trị rất yếu, lỡ bị lây chéo ở khu cách ly thì ai chịu cho họ?
Tại sao cứ lùa tất cả vô một chỗ mà không chịu khó xem xét từng trường hợp để có biện pháp phù hợp hơn?
Chị nêu ý kiến.
Còn anh NKA gửi đến tòa soạn câu chuyện của một phụ nữ ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Chị vô tình trở thành F1 và được yêu cầu đi cách ly tập trung.
Vấn đề là chị có hai con nhỏ, trong đó có một bé mới 11 tháng còn đang bú mẹ.
Chị đã có kết quả xét nghiệm âm tính và nhà chị đáp ứng đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Nên đã xin được cách ly tại nhà để có thể chăm con, song không được giải quyết.
Chị khăn gói đi cách ly trong nỗi băn khoăn.
Nhiều nơi đã cho F1, thậm chí F cách ly tại nhà.
Tại sao khu vực chị ở vẫn không cho, mà buộc tất cả F1 đều phải đi cách ly tập trung?
Dù đó là mẹ cho con bú, cụ già trên 75 tuổi không thể tự chăm sóc, có hợp lý hay không?
Những câu chuyện dở khóc dở cười.
Hôm 21 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã có văn bản.
Gửi công an tỉnh và các huyện thị để sửa hướng dẫn ban hành vào ngày 17 tháng 9.
Về điều kiện, thủ tục qua chốt kiểm soát dịch để vào tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngày 21 tháng 9 là hạn chót để người có nhu cầu hoàn tất mẫu giấy xác nhận.
Với dấu của Ủy ban nhân dân xã phường nơi cư trú và xác nhận của cơ quan, đơn vị chủ quản.
Nhưng doanh nghiệp tổ chức không hoàn thành kịp do yêu cầu vào ngày 17 tháng 9 của tỉnh Vĩnh Phúc.
Là giấy xác nhận phải được bảo quản trong bao đeo trong suốt, chữ đen trên nền vàng.
Mùa dịch thì lấy giấy xác nhận đã là rất khó khăn.
Lấy đâu ra giấy nền vàng chữ đen?
Chưa kể nhiều nơi hạn chế đi lại, việc lấy xác nhận của Ủy ban dân cấp xã, phường nơi cư trú cũng không dễ.
Vì thế tỉnh Vĩnh Phúc hướng dẫn lại, không nhất thiết phải giấy nền vàng và xác nhận của địa phương nơi cư trú.
Chỉ thị 22 của thành phố Hà Nội áp dụng từ ngày 21 tháng 9, khi Hà Nội gỡ giãn cách sau 2 tháng áp dụng chỉ thị 16.
Tiếp tục tạm dừng các hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí tại nơi công cộng.
Nhưng ở đây chưa quy định rõ đó là hoạt động thể thao tập thể hay chỉ là cá nhân tập thể dục ngoài trời.
Chị N L, người thường xuyên chạy bộ ngoài trời cho biết, công viên gần nơi chị sống đã ngưng cho phép chạy bộ.
Đi bộ từ gần 3 tháng nay, phòng tập cũng không mở cửa gần như cả năm nay.
Cả gia đình chị không có chỗ tập luyện nên rất bức bách, dù là đi một mình trên hè phố cũng có nguy cơ bị xử phạt.
Khi đang áp dụng chỉ thị 16, tạm dừng hết các nhu cầu không thiết yếu để chống dịch, điều này có thể lý giải.
Trong đêm Trung thu.
Tháng 9, người Hà Nội đã đổ xô ra đường thành những biển người, dẫn đến lo ngại ảnh hưởng đến thành quả chống dịch.
Không có ai bị xử phạt. Nhưng ngay sau đó, Hà Nội đã xử phạt 4 phụ nữ đi bộ và dắt chó đi dạo ở bờ hồ Hoàn Kiếm.
Do vi phạm quy định tạm dừng hoạt động văn hóa, thể thao nơi công cộng.
Quy định về giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 mà hiện Hà Nội đang áp dụng, yêu cầu đối với các khu vực bên ngoài công sở.
Trường học, bệnh viện, không tập trung từ 10 người trở lên.
Tại các địa điểm công cộng, người dân được yêu cầu giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Đến lúc này, rất nên hồi cứu xem đã có lây nhiễm từ thể dục cá nhân ngoài trời, từ đó có quyết định hợp lý hơn.
Về việc có nên tiếp tục tạm dừng hoạt động thể thao của từng cá nhân hay nên cho phép và yêu cầu giữ khoảng cách 2 mét như quy định.
Dịch COVID-19 không chỉ ảnh hưởng tới sức khỏe của những người nhiễm COVID-19, mà ảnh hưởng nhiều tới sức khỏe tinh thần của cả những người không nhiễm.
Nhiều người đang làm việc từ xa cho biết, họ luôn gặp tình trạng uể oải, mỏi mệt, thiếu năng động và thích.
Điều đó có thể ảnh hưởng lớn đến năng suất lao động khi chúng ta mở cửa trở lại.
Đề xuất ba cơ chế thu phí điều trị COVID tại bệnh viện tư nhân.
Cụ thể, Sở đề xuất cho bệnh viện tư được hưởng một số cơ chế thu phí trong điều trị COVID-19 như sau.
Chi phí điều trị covid mười chín bao gồm tiền khám bệnh, tiền dương, dịch vụ kỹ thuật, ngân sách nhà nước.
Thanh toán theo mức giá dịch vụ khám chữa bệnh được Bộ Y tế quy định, bệnh viện không được thu thêm tiền của người bệnh.
Chi phí vật tư tiêu hao chưa được kết cấu vào giá dịch vụ kỹ thuật và thuốc điều trị covid mười chín.
Trừ thuốc Remdesivir 100 mg, Monupiravir 400 mg đã được Sở Y tế cấp.
Ngân sách nhà nước thanh toán theo số lượng thực tế sử dụng, giá thanh toán theo kết quả đấu thầu.
Nhưng không cao hơn mức mà cơ quan bảo hiểm đang thanh toán cho đơn vị.
Chi phí phục vụ khác theo yêu cầu ngoài phạm vi chi trả của ngân sách nhà nước, tiền phòng, tiền ăn theo.
Các dịch vụ tiện ích tăng thêm khác theo yêu cầu của người bệnh.
Các bệnh viện tư nhân.
Được thu tiền người bệnh theo giá thỏa thuận giữa hai bên nhưng không được vượt quá mức giá.
Mà bệnh viện đã kê khai với Sở Y tế tp hcm nếu có.
Thời gian qua, thành phố đã huy động các bác sĩ, điều dưỡng 52 bệnh viện tư nhân.
Phòng khám tham gia tất cả các hoạt động phòng chống dịch.
Trong đó, 11 bệnh viện tư nhân chuyển đổi công năng điều trị covid mười chín.
Theo Sở Y tế tp hcm, các bệnh viện tư nhân tham gia điều trị f đã bổ sung thêm nguồn lực y tế.
Cơ sở vật chất và góp phần giảm quá tải cho bệnh viện công lập, khống chế được dịch bệnh.
Thời gian qua, vấn đề chi phí điều trị bệnh nhân COVID-19 tại các cơ sở y tế tư nhân gặp vướng mắc.
Lãnh đạo tp hcm ngày 23 tháng 8 kiến nghị Bộ Tài chính và Bộ Y tế.
Ngày 8 tháng 9, kiến nghị Thủ tướng cho phép cơ sở y tế tư nhân thu phí dịch vụ điều trị COVID-19.
Theo đó, việc mua sắm thuốc, vật tư y tế.
Cũng như định mức sử dụng, chi phí điều trị bệnh nhân COVID-19 giữa hệ thống y tế công lập và tư nhân rất khác biệt.
Do đó, ngân sách nhà nước chi trả theo chi phí thực tế phát sinh cho bệnh nhân COVID-19 điều trị tại các cơ sở y tế tư nhân gặp vướng mắc.
Cụ thể, nếu trả theo mức chi phí phát sinh như tại cơ sở y tế công lập thì cơ sở y tế tư nhân không duy trì được.
Nếu trả theo mức chi phí thực tế phát sinh tại các cơ sở y tế tư nhân.
Sẽ dẫn đến nhiều tác động tiêu cực và không có cơ sở để thực hiện.
Cùng sử dụng ngân sách để chi trả cho điều trị, nhưng chi phí khác nhau giữa khối công lập và tư nhân.
Đại diện các cơ sở y tế tư nhân cho biết, hiện nhiều bệnh nhân có điều kiện sẵn sàng chi trả điều trị COVID-19.
Để được chữa trị theo yêu cầu cũng như chia sẻ một phần cho ngân sách nhà nước.
Do đó, các cơ sở y tế đề nghị cho phép được thu giá dịch vụ khám và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Mới đây nhất, ngày 9 tháng 9, Bộ Y tế có tờ trình về một số cơ chế, chính sách trong phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó, đề xuất cơ chế tài chính đối với các cơ sở khám chữa bệnh ngoài công lập được huy động tham gia điều trị COVID-19.
Theo tờ trình này, việc thanh toán chi phí khám chữa bệnh cho F do ngân sách nhà nước bảo đảm theo từng người.
Và mức thanh toán do Hội đồng Nhân dân tỉnh quyết định theo nguyên tắc không cao quá mức giá cao nhất.
Của bệnh viện đa khoa tỉnh hoặc mức giá cao nhất của bệnh viện trung ương trên địa bàn.
Theo Sở Y tế tp hcm, đến nay vẫn chưa nhận được ý kiến trả lời của Bộ Y tế hay văn bản hướng dẫn của cơ quan.